Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình Thủ tướng dự thảo quy định về việc thực hiện các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Theo dự thảo này sẽ có 8 đối tượng được hỗ trợ từ gói 62.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, đối tượng người lao động không có giao kết hợp đồng, lao động tự do bị mất việc làm cũng được hưởng 1,8 triệu đồng trong thời gian không quá 3 tháng.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2000.
Ngoài ra, đối tượng phải thuộc lĩnh vực phi nông nghiệp làm một trong những công việc sau.
Bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố không có địa điểm cố định, thu gom rác, phế liệu, bốc vác, vận chuyển hàng hóa.
Lái xe mô tô hai bánh chở khách, xe xích lô chở khách, bán lẻ vé số lưu động, tự làm hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, du lịch, chăm sóc sức khỏe, làm đẹp, thể thao, giải trí.
Sau ngày 15 hàng tháng, người lao động tự do có nhu cầu hỗ trợ gửi giấy đề nghị hỗ trợ theo mẫu đến Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú hợp pháp.
Trong tháng tiếp theo, người lao động có nhu cầu được hỗ trợ thì tiếp tục gửi giấy đề nghị hỗ trợ về Ủy ban nhân dân cấp xã.